Năm 2020, bên cạnh việc sử dụng kết quả kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông để tuyển sinh đại học cao đẳng.
Nhiều trường vẫn sử dụng phương thức xét tuyển học bạ của thí sinh ở cấp trung học phổ thông để tuyển sinh.
Nhằm đưa công tác tuyển sinh đại học cao đẳng vào nền nếp và áp dụng thống nhất, bảo đảm quyền lợi của thí sinh.
Năm 2020, Bộ Giáo dục và Đào tạo yêu cầu các trường đại học cao đẳng không được thông báo kết quả xét tuyển.
Khi thí sinh chưa tốt nghiệp trung học phổ thông.
Việc này nhằm tránh hiện tượng một số trường tự gửi thông báo kết quả xét tuyển cho thí sinh.
Khi thí sinh chưa có bằng tốt nghiệp trung học phổ thông như đã từng xảy ra.
Kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm 2020 diễn ra vào các ngày mùng 9 và ngày mùng 10 tháng 8.
Theo quy định của Bộ Giáo dục và Đào tạo, thời gian hoàn thành công tác xét công nhận tốt nghiệp trung học phổ thông.
Cho thí sinh của các cơ sở giáo dục và đào tạo là ngày 30 tháng 8 năm 2015.